Thưa quý vị, từ năm 2011 đến năm 2015 là một giai đoạn khó khăn của nền kinh tế toàn cầu.
Thế giới vẫn chưa thoát ra khỏi thời kỳ hậu khủng hoảng và suy thoái từ năm 2008.
Mà ngược lại nền kinh tế thế giới lại tiếp tục bước vào một giai đoạn khó khăn hơn.
Với những thách thức nghiêm trọng như khủng hoảng nợ công, nhất là tại châu Âu.
Việt Nam cũng không nằm ngoài vòng xoáy đó.
Kinh tế trong nước phải hứng chịu những tác động tiêu cực từ bên ngoài như chỉ số lạm phát cao.
Có những lúc lên tới 18.
Thị trường bất động sản đóng băng, giá vàng trong nước cao kỷ lục do những hoạt động thao túng thị trường của giới đầu cơ.
Chính những yếu tố này đã tạo nên một tâm lý hoang mang trong xã hội.
Đồng thời đặt ra cho Đảng, Nhà nước và Chính phủ một thách thức không nhỏ trong việc chèo lái con thuyền kinh tế của nước nhà.
Và năm 2011 cũng là thời điểm diễn ra kỳ đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 11 của Đảng.
Đó cũng là lúc đất nước ta kết thúc thập kỷ đầu tiên của thế kỷ 21.
Nhìn lại 25 năm con đường đổi mới, 20 năm thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ.
Lên chủ nghĩa xã hội và 10 năm thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Với chủ đề tiếp tục nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng.
Phát huy sức mạnh toàn dân tộc, đẩy mạnh toàn diện công cuộc đổi mới.
Tạo nền tảng để đến năm 2020, nước ta cơ bản trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Đại hội 11 được nhìn nhận là sự tiếp tục đổi mới trong Đảng.
Để đối đầu với những khó khăn thách thức trên mọi mặt của đất nước trong 5 năm tiếp theo.
Đại hội họp từ ngày 12 tháng 1.
Đến ngày 19 tháng 1 năm 2011 tại thủ đô Hà Nội.
Dự đại hội có 1.377 đại biểu, đại diện cho trên 3,6 triệu đảng viên trong cả nước.
Đại hội đã bầu ra 175 đồng chí ủy viên Trung ương và 25 đồng chí ủy viên dự khuyết.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng được bầu làm Tổng Bí thư của Đảng.
Nhìn lại giai đoạn 2011-2015 là khoảng thời gian xảy ra nhiều vụ án kinh tế lớn.
Gây ảnh hưởng tới lòng tin của nhân dân.
Đối với đội ngũ cán bộ lãnh đạo chủ chốt. Điều này không chỉ gây thiệt hại nặng nề về mặt kinh tế.
Mà còn tác động xấu tới uy tín của Đảng trong nhân dân.
Vấn nạn tham nhũng đã đặt ra những thách thức không hề nhỏ.
Đối với sự lãnh đạo của Đảng trong lòng tin của nhân dân.
Trước tình hình đó, năm 2012, Đảng ta đã tổ chức hội nghị Trung ương 4 khóa 11.
Với mục đích tổng kiểm điểm trong Đảng.
Nghị quyết Trung ương 4 được Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ký ban hành ngày 16 tháng 1.
Năm 2012 với tiêu đề.
Một số vấn đề cấp bách về xây dựng Đảng hiện nay.
Tập trung vào ba vấn đề cấp bách cần làm ngay lúc bấy giờ, đó là.
Ngăn chặn, đẩy lùi tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Của một bộ phận không nhỏ cán bộ đảng viên, nhất là cán bộ lãnh đạo quản lý các cấp.
Xây dựng đội ngũ cán bộ lãnh đạo quản lý, nhất là ở cấp trung ương.
Đáp ứng yêu cầu của sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Xác định rõ thẩm quyền, trách nhiệm cá nhân người đứng đầu cấp ủy, chính quyền.
Và mối quan hệ với tập thể cấp ủy, cơ quan, đơn vị.
Bên cạnh những đổi mới trong lãnh đạo và sự nghiêm túc trong công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng thì những thành tựu trong lĩnh vực ngoại giao của nhiệm kỳ Đại hội 11.
Cũng đã khẳng định đường lối chủ trương phát triển đất nước của Đảng ta là hoàn toàn đúng đắn.
Việt Nam đã luôn là một thành viên tích cực của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á.
Trong việc thành lập một khối kinh tế ASEAN.
Ngoài ra, một điểm nhấn nữa trong lĩnh vực ngoại giao của nước ta trong thời điểm đó.
Còn là việc chúng ta hoàn tất đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Chiến lược Xuyên Thái Bình Dương.
Việc đàm phán thành công hiệp định này được coi là một thành tựu trong quá trình hội nhập.
Bởi nó được khẳng định là một hiệp định khắt khe nhất từ trước đến nay mà chúng ta tham gia.
Nhiệm kỳ đại hội lần thứ 11 của Đảng đã đi qua với nhiều thăng trầm.
Nhưng những thành tựu mà đất nước ta đạt được trong nhiệm kỳ này cũng rất to lớn.
Với điểm nhấn trong công tác xây dựng Đảng, tổ chức bố trí cán bộ.
Thì nhiệm kỳ Đại hội 11 đã nâng cao tính dân chủ trong Đảng.
Tạo tiền đề cho Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12.
Đưa ra những quyết sách, chủ trương, đường lối, đưa đất nước vượt qua khó khăn, thách thức.
Tiếp tục phát triển nhanh và bền vững trong những năm tới.